Mô hình trồng cây bồn bồn kết hợp với nuôi cá đồng do Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với trường Đại học Cần Thơ thực hiện tại xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Bước đầu đã cho tín hiệu khả quan, từng bước giúp người nông dân tăng thu nhập trên cùng một diện tích canh tác.
Với diện tích hơn 5 m hai, sau 3 tháng trồng, vụ bồn bồn đầu tiên của gia đình ông Lê Văn Chiến.
Ở ấp 12, xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã cho thu hoạch khoảng 1,3 tấn lõi non.
Thu hơn 30 triệu đồng trong khoảng thời gian 45 ngày thu hoạch liên tục. So với cái hiệu quả trồng bồn bồn này thì nó hiệu quả nó nhiều, năng suất nó nhiều hơn, cao hơn lúa nhiều. Vì 3 tháng mà mình thu hoạch tới 5.000 mét vuông này thì tính ra tới được mười mấy triệu.
Để tận dụng nguồn thức ăn sẵn có trong tự nhiên, ông Chiến còn thả nuôi cá lóc.
Cá trê và cá rô phi. Sau 6 tháng thả nuôi, cá sẽ cho thu hoạch với giá bán từ 80.000 đến 100.000 đồng một kg.
Sau thời gian thí điểm mô hình, cho thấy bồn bồn khá thích hợp với vùng đất phèn mặn và trũng của huyện Long Mỹ.
Những nơi có ruộng kém hiệu quả sẽ được thay thế bằng trồng bồn bồn, giúp bà con cải thiện cuộc sống. Hiện tại thì cái mô hình trồng bồn bồn kết hợp với nuôi cá ruộng thì đã cho cái kết quả thu nhập kinh tế khá là ổn định. Thì so với cây lúa là cái mô hình bồn bồn nó có thể thu nhập là cao gấp 2 tới 3 lần. Nếu mà kết hợp với nuôi cá ruộng nữa thì cho thu nhập khoảng 5 lần. Thì hiện tại thì cái mô hình trồng bồn bồn cũng so với cây lúa thì cũng rất.
Dễ trồng, ít sâu bệnh hại. Với hiệu quả bước đầu, mô hình đã giúp nông hộ cải thiện thu nhập và phát triển kinh tế gia đình.
Tuy nhiên do thị trường tiêu thụ bồn bồn tại địa phương còn nhỏ lẻ, chưa ổn định.
Nên bà con cũng cần thận trọng.
Mở rộng diện tích trồng bồn bồn kết hợp nuôi cá đồng.